Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vừa qua, Sở Y tế cho biết giai đoạn trước khi thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Trung bình mỗi ngày, thành phố ghi nhận 21,75 ca COVID-19, có 1.320 ca ngoài cộng đồng, chiếm 30,6%.
Giai đoạn từ ngày 11 tháng 10 thực hiện nghị quyết 128 đến nay, ghi nhận 3.148 ca mắc, tương đương trung bình 78,7 ca một ngày.
Trong đó có 987 ca ngoài cộng đồng, chiếm ba mươi một.
Về công tác tiêm chủng, đến nay thành phố đã tiêm được 11.445.016 mũi, trong đó có 6.128.300 mũi một.
Đạt 93,65% dân số trên 18 tuổi và 70,44% tổng dân số.
Có 5 316 716 mũi hai, đạt 81,25% dân số trên 18 tuổi và 61,1% tổng dân số.
Tỷ lệ người trên 50 tuổi tiêm mũi 1 là 87,24% và mũi 2 là bảy mươi bảy.
Hiện tại thành phố đang cách ly 7.793 trường hợp là các F1 và người nhập cảnh tại 25 cơ sở cách ly tập trung.
Các quận huyện đã rà soát, lập danh sách thành lập các khu cách ly tập trung nhằm nâng công suất lên 100.000 chỗ.
Đến nay có 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng phê duyệt kế hoạch, phương án triển khai trạm y tế lưu động tại 508 xã, phường, thị trấn.
Dự kiến mỗi thôn xóm cụm dân cư phải có một địa điểm sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Kết luận phiên họp, ông Nguyễn Văn Phong, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu các đơn vị địa phương tăng cường nhận thức trong tình hình mới.
Thực hiện nghiêm túc nghị quyết 128, phù hợp với thực tiễn của thành phố và từng địa phương.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây và dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động, chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.